Thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng khẳng định, công tác xây dựng Đảng về chính trị trước tình hình mới tiếp tục được coi trọng.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới, chống giáo điều, bảo thủ trì trệ hoặc chủ quan nóng vội.
Coi trọng giữ vững bản chất giai cấp công nhân và các nguyên tắc hoạt động của Đảng.
Chất lượng, hiệu quả công tác tư tưởng lý luận có bước được nâng lên.
Công tác tư tưởng được coi trọng và tăng cường, góp phần tạo sự thống nhất trong Đảng, sự đồng thuận trong xã hội.
Cùng với việc ban hành chiến lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhiều văn bản quan trọng về giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên đã được Đảng Cộng sản Việt Nam ban hành.
Như quy định về chế độ học tập lý luận chính trị trong Đảng, nghị quyết về công tác tư tưởng và lý luận trong tình hình mới.
Công tác lý luận và định hướng nghiên cứu đến năm 2030 về bổ sung phát triển chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Các nghị quyết về xây dựng Đảng, quy định về chế độ cập nhật kiến thức đối với cán bộ đảng viên.
Hướng dẫn, trao đổi, đối thoại với các cá nhân có quan điểm khác với chủ trương, đường lối của Đảng.
Kết luận về đổi mới và nâng cao chất lượng dạy và học các môn lý luận chính trị trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Trong bài viết "Giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên, nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu".
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Linh, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương nhấn mạnh.
Công tác tuyên truyền chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước đối với cán bộ đảng viên và nhân dân được quan tâm thường xuyên.
Nhất là trong các cơ quan truyền thông đại chúng, trong hệ thống các trường đào tạo.
Các cơ quan lý luận của Đảng, Nhà nước, hệ thống giáo dục quốc dân, các đoàn thể chính trị xã hội.
Chất lượng, hiệu quả giáo dục chính trị tư tưởng không ngừng được nâng lên.
Ý thức rèn luyện phẩm chất, đạo đức cách mạng.
Chống chủ nghĩa cá nhân trong cán bộ đảng viên được đặc biệt coi trọng.
Việc học tập các môn lý luận chính trị về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Được đưa vào giảng dạy ở tất cả các cấp học, bậc học trong hệ thống giáo dục của Đảng, Nhà nước.
Các đoàn thể chính trị xã hội.
Các chương trình được biên soạn phù hợp với từng đối tượng.
Như chương trình bồi dưỡng cán bộ đảng viên ở cơ sở.
Thực hiện tại hơn 600 trung tâm bồi dưỡng cấp quận huyện trong cả nước.
Chương trình bồi dưỡng dành cho 6 đoàn thể chính trị xã hội.
Chương trình cập nhật kiến thức cho cán bộ trung cao cấp.
Trong hệ thống giáo dục quốc dân, đây là môn thi bắt buộc trước khi kết thúc cấp học, bậc học.
Đối với cán bộ đảng viên trong hệ thống chính trị.
Đây là yêu cầu cơ bản để đánh giá nhận thức khi tuyển dụng.
Thi nâng ngạch bậc cán bộ công chức.
Cán bộ đảng viên thuộc diện Trung ương quản lý đều phải thực hiện chương trình cập nhật kiến thức.
Cán bộ thuộc diện quy hoạch sẽ học các lớp dự nguồn ở trung ương hoặc do địa phương tổ chức.
Tất cả cán bộ đảng viên đang công tác trong hệ thống chính trị đều phải học tập.
Quán triệt là yêu cầu và là một tiêu chí quan trọng để đánh giá phẩm chất, năng lực cán bộ.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên.
Quan tâm tới nội dung chương trình đào tạo bồi dưỡng, cập nhật kiến thức về lý luận chính trị.
Thông tin thời sự, chính sách. Đồng thời coi trọng đấu tranh, phê phán những quan điểm nhận thức sai trái.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đấu tranh có hiệu quả với âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch trên lĩnh vực tư tưởng, lý luận.
Đối với cán bộ đảng viên trong hệ thống chính trị, Đảng, Nhà nước hiện đã có nhiều quy định cụ thể.
Về ý thức chính trị của cá nhân, gia đình như quy định 19 điều đảng viên không được làm.
Nhận diện 27 biểu hiện suy thoái trong nghị quyết.

Trong đó, coi việc lười học tập lý luận chính trị là một trong những biểu hiện suy thoái.
Hướng dẫn việc trao đổi, đối thoại đối với các cá nhân có quan điểm khác với chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, đồng thời xử lý nghiêm các cán bộ đảng viên tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm đạo đức lối sống.
Đến nay, đội ngũ cán bộ đảng viên đã có sự trưởng thành về mọi mặt.
Đóng góp to lớn vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đa số cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đoàn thể ở các cấp có phẩm chất, năng lực và uy tín.
Cán bộ cấp chiến lược luôn kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, có tầm nhìn chiến lược.
Trong bài viết đã nêu, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Linh, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cho rằng.
Từ thực tiễn trên có thể rút ra một số kinh nghiệm.
Một là trong bất kỳ hoàn cảnh nào, Đảng cũng phải kiên định chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, vận dụng sáng tạo, đề ra đường lối chủ trương chính sách sát hợp với thực tiễn đất nước.
Không ngừng bổ sung phát triển chủ nghĩa Mark Lenin, kiên quyết đấu tranh phê phán giáo điều cơ hội xét lại.
Phản bác có hiệu quả các quan điểm sai trái, thù địch.
Hai là thực hiện nhất quán nguyên tắc Đảng thống nhất lãnh đạo công tác cán bộ.
Coi trọng xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Quan tâm đúng mức công tác tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận, nắm vững tình hình tư tưởng, tâm trạng của cán bộ đảng viên.
Kịp thời định hướng tư tưởng, cung cấp thông tin.
Ba là đổi mới nội dung phương thức công tác tư tưởng lý luận, trực tiếp là công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Theo hướng thiết thực hiệu quả, phù hợp đối tượng, đa dạng hóa các hình thức học tập.
Đi đôi với tăng cường ứng dụng công nghệ hiện đại, đầu tư cơ sở vật chất thích hợp.
Bốn là coi trọng ý thức tự rèn luyện tu dưỡng đạo đức cách mạng.
Nâng cao nhận thức chính trị tư tưởng đi đôi với hoàn thiện văn bản pháp luật, quy định về quản lý cán bộ, đảng viên.
Năm là công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên phải làm thường xuyên liên tục, là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Trực tiếp là của cấp ủy Đảng, người đứng đầu cơ quan đơn vị và ý thức tự giác của mỗi cán bộ, đảng viên.
Việc học tập làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh cũng là một biện pháp quan trọng trong giáo dục chính trị tư tưởng đối với cán bộ đảng viên.
Từ học tập chuyển sang làm theo, từ cuộc vận động chuyển sang làm thường xuyên đi vào chiều sâu.
Đề cao sự nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là những người đứng đầu.
Qua đó kết hợp công tác giáo dục chính trị tư tưởng với việc đề cao tự rèn luyện, nói đi đôi với làm.
Trên trước, dưới sau, trong trước, ngoài sau, lấy việc giáo dục truyền thống học tập.
Và làm theo Bác để góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên trong điều kiện mới.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước.
Sức mạnh tổng hợp, thế và lực của nước ta tăng lên rõ rệt.
Vị thế, uy tín quốc tế không ngừng được nâng cao, uy tín của nhân dân đối với Đảng ngày càng được củng cố.
Tuy nhiên, tình hình trong nước vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Những yếu kém trong quản lý kinh tế, sự phân hóa giàu nghèo.
Tồn tại một số điểm nóng bức xúc của xã hội, khiếu kiện về đất đai, môi trường chậm được giải quyết.
Tình trạng suy thoái về chính trị tư tưởng, đạo đức lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên còn diễn biến phức tạp.
Sự chống phá của các thế lực thù địch, nhất là sử dụng mạng xã hội Facebook.
Tác động của mặt trái kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.
Những diễn biến phức tạp về tình hình Biển Đông.
Đòi hỏi công tác giáo dục chính trị tư tưởng đối với cán bộ đảng viên trong điều kiện mới.
Phải được quan tâm hơn nữa, đổi mới cả về nội dung, phương thức thực hiện.
Theo ý kiến của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Linh.
Trong thời gian tới, chúng ta cần tập trung một số nhiệm vụ cơ bản như sau.
Thứ nhất, các cấp ủy Đảng, chính quyền từ trung ương đến địa phương, nhất là người đứng đầu.
Quan tâm lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp toàn diện công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ, đảng viên.
Thực hiện thống nhất trong toàn bộ hệ thống chính trị.
Coi đó là một tiêu chí đánh giá chất lượng cán bộ, đảng viên.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền phải nêu gương về ý thức thái độ học tập lý luận.
Coi đây là công việc thường xuyên, là nhu cầu tự thân của mỗi cán bộ đảng viên.
Trong từng nhiệm kỳ đại hội đảng, cấp ủy đảng, chính quyền.
Phải xây dựng kế hoạch hàng năm, căn cứ theo từng đối tượng cán bộ đảng viên.
Để xây dựng nội dung chương trình, loại hình tổ chức học tập phù hợp.
Đề cao trách nhiệm tự học, tự nghiên cứu của cá nhân.
Phát huy vai trò của tổ chức, chi bộ đảng trong giám sát tổ chức thực hiện.
Thứ hai, đẩy mạnh tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận.
Bổ sung và phát triển chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh trong điều kiện mới.
Vận dụng sáng tạo vào thực tiễn cách mạng.
Đây là vấn đề có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc.
Phù hợp với bản chất cách mạng và khoa học của chủ nghĩa Mark Lenin.
Và quan điểm công tác cán bộ của Đảng ta.
Bên cạnh các định hướng nghiên cứu lớn.
Quan trọng đã được nêu trong nghị quyết 37 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về công tác lý luận và định hướng nghiên cứu đến năm 2030.
Xác định những vấn đề trọng điểm cần nghiên cứu.
Làm rõ những nội dung căn bản, giá trị cốt lõi của chủ nghĩa Mark Lenin.
Chỉ rõ những vấn đề cần bổ sung, phát triển.
Nhất là dưới tác động của các yếu tố thời đại như toàn cầu hóa.
Hội nhập quốc tế, cách mạng công nghiệp bốn.
Những vấn đề đặt ra trong thực tiễn xây dựng nền kinh tế thị trường.
Theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tổng kết thực tiễn những mô hình hay, kinh nghiệm tốt trong và ngoài nước.
Thứ ba, phát huy dân chủ, sáng tạo trong nghiên cứu lý luận chính trị.
Và giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên.
Một cách thiết thực, hiệu quả, hiện đại, phù hợp đối tượng.
Tiếp tục đổi mới dạy và học các môn lý luận chính trị.
Trong hệ thống giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ Đảng.
Đoàn thể lực lượng vũ trang đảm bảo thiết thực hiệu quả.
Cập nhật kiến thức mới, kết quả nghiên cứu trong và ngoài nước.
Chương trình phải đảm bảo tính sư phạm khoa học, liên thông.
Tránh trùng lắp, phân loại chương trình chuyên và không chuyên.
Đổi mới mạnh mẽ phương pháp giảng dạy, ứng dụng công nghệ hiện đại.
Phát huy khả năng tự nghiên cứu sáng tạo của người học.
Đồng thời hoàn thiện các văn bản quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước liên quan đến công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Tiêu chuẩn hóa đối với cán bộ đảng viên.
Thứ tư, quy hoạch lại hệ thống các trường đào tạo, cơ sở nghiên cứu.
Vừa bảo đảm tập trung thống nhất tránh phân tán, trùng lắp.
Vừa tạo ra những trung tâm mạnh về từng lĩnh vực lý luận chính trị.
Đề cao tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Coi trọng đào tạo bồi dưỡng các chuyên gia đầu đàn.
Tích cực mở rộng hợp tác quốc tế.
Thứ năm, phát huy vai trò của hệ thống các cơ quan báo chí.
Truyền thông trong công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ, đảng viên.
Coi trọng trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Bản lĩnh chính trị cho lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí.
Thí điểm một số hình thức đấu thầu.
Giao nhiệm vụ các cơ quan báo chí xuất bản.
Về một số nội dung giáo dục tư tưởng chính trị chuyên sâu.
Đặc thù, hiệu quả và phù hợp, nhất là khu vực vùng sâu, vùng xa.
Coi trọng nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ, bản lĩnh chính trị cho lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí.
Thứ sáu, tích cực đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Phê phán các quan điểm sai trái thù địch.
Nâng cao tính chủ động, phát hiện dự báo âm mưu.
Thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Đặc biệt là trên mạng xã hội.
Chủ động cung cấp thông tin, kiện toàn lực lượng.
Đặc biệt là các bộ phận chuyên trách không gian mạng.
Đảm bảo nhanh nhạy, hiệu quả.
Quán triệt quan điểm xây và chống trong phê phán quan điểm sai trái, thù địch.
Với ngăn chặn đẩy lùi tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức lối sống.
Của một bộ phận cán bộ đảng viên.
Tập trung xử lý những điểm nóng, những bức xúc nổi cộm.
Nói tóm lại, công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên.
Phải được đặt lên hàng đầu.
Có sự chỉ đạo trực tiếp thường xuyên của các cấp ủy Đảng.
Từ trung ương tới địa phương.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.